Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh.
Covid-19, tiến hành giải trình tự gen các ca nhập cảnh dương tính với virus SARS-CoV-2 đang cách ly.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã cho kết quả có 5 trường hợp nhiễm biến thể Omicron. Theo hệ thống.
Giám sát ca bệnh, năm trường hợp này nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 12. Tất cả các.
Trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 được cách ly tập trung ngay khi nhập cảnh. Mẫu xét nghiệm được.
Chuyển viện Pasteur để giải trình tự gen. Theo đó, 5 ca này đều mắc biến thể Omicron. Tình trạng sức.
Khỏe của 5 trường hợp đều ổn định. Theo ghi nhận tại bệnh viện dã chiến số 12, nơi được chỉ định.
Điều trị bệnh nhân nhiễm Covid-19 có liên quan đến chủng Omicron mới cũng đang tiếp nhận 7 bệnh.
Nhân nghi nhiễm Omicron, tất cả đều là trường hợp nhập cảnh từ đường hàng không. Những cái trường.
Hợp mà đến bệnh viện dã chiến 12 vừa qua thì những cái trường hợp đó.
Đa số thì họ mắc những cái triệu chứng là nhẹ, nhưng mà chủ yếu là họ cái tính lây lan nó nhanh.
Những cái triệu chứng nhẹ họ có thể gặp như là họ có thể là sốt nè, mệt mỏi nè, sổ mũi nè, ho nè.
Thì những cái trường hợp đó tụi tôi đã áp dụng các phác đồ điều trị là sử dụng những cái thuốc kháng.
Virus và đồng thời sử dụng những cái thuốc mà điều trị triệu chứng khác thì đa số là bệnh.
nhân đáp ứng điều trị khá là tốt và chúng tôi ở đây cũng rất là phát ph gar của các bệnh nhân
Chúng tôi ở đây cũng theo dõi vì những cái trường hợp đó thực ra ban đầu mình chưa có kết quả giải trình tự gen.
Nên cái việc mà mình dùng những cái đồ bảo hộ hoặc là chăm sóc cho bệnh nhân.
Mình cũng phải cách ly và mình cũng phải giữ cái thực hiện theo chế độ 5K.
Hiện tại, sức khỏe của các bệnh nhân đều ổn định.
Sau khi nhận kết quả giải trình tự gen chiều cùng ngày.
Bệnh viện giải chiến số 12 sẽ tiếp tục nhận thêm hai trường hợp dương tính nhập cảnh.
Và đang chờ để giải mã trình tự gen.
Biến chủng đó nó rất là dễ lây lan.
Do đó là khi mà đã phát hiện có những ca mà dương tính Omicron.
Thì chúng tôi sẽ lập tức là cách ly qua một cái khối khác.
Trong những ngày tới, thành phố đã lên kế hoạch triển khai thế trận y tế.
Ứng phó với biến thể Omicron, giám sát chặt các trường hợp nhập cảnh.
Lấy mẫu xét nghiệm và cách ly theo quy định.
Tiến hành giải trình tự gen các trường hợp nhập cảnh nhiễm covid mười chín.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Huy Hải.
Trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên sau khi đi nhậu về.
Dương Thanh Trường đã cầm khúc gỗ ném vào nhà Lê Huy Hải.
Tức giận, Hải lấy dao tự chế chạy ra đuổi chém Trường trọng thương.
Lúc này Châu Ngọc Bảo và bà Mai Bồ Liếng nhà gần đó chạy đến can ngăn.
Thì cũng bị Hải chém gây thương tích.
Sau đó Hải bỏ về nhà, còn Trường, Bảo và bà Liếng được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trường là 12.
Bà Liếng là 43%, còn Bảo bị thương nhẹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Hoàng.
Trú tại huyện Ba Chi là nghi phạm trong vụ án mạng xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại xã Phú Lễ làm một người tử vong.
Khoảng 5 giờ ngày 1 tháng 1, bà Trần Thị Cúc ở ấp Phú Lợi, xã.
Nghe tiếng động lạ phát ra ở nhà bà Đào Thị Lệ nên qua kiểm tra.
Thì thấy Nguyễn Thanh Hoàng là con ruột của bà Lệ có nhiều vết máu trên người.
Bà Cúc ngay lập tức gọi cho anh Nguyễn Phong Phú là anh ruột của Hoàng kiểm tra xung quanh.
Thì phát hiện bà Lệ đã tử vong, trên người có nhiều vết thương nên đã báo cơ quan công an.
Bước đầu xác định nghi phạm trong vụ án là Nguyễn Thanh Hoàng có biểu hiện mắc bệnh tâm thần.
Vào thời điểm cuối năm, tình trạng hoạt động phạm tội liên quan đến pháo nổ.
Luôn có diễn biến phức tạp, đáng báo động hơn là tình trạng thanh thiếu niên sử dụng, chế tạo, mua bán pháo.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm của Công an tp Hà Nội.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng vừa bắt giữ một đối tượng.
Về hành vi chế tạo trái phép thuốc pháo nổ.
Mặc dù ở độ tuổi vị thành niên và không giỏi môn hóa, nhưng bắt chước trên mạng.
Nguyễn Văn Đức sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại Đông Anh, Hà Nội, đã chế tạo thuốc pháo nổ.
Ban đầu, Đức chế tạo thuốc pháo nổ vì sự tò mò, nghịch ngợm.
Tuy nhiên, sau khi thấy trên mạng xã hội, một số người có nhu cầu mua pháo với giá cao.
Đức đã quyết định làm với số lượng lớn và bán cho khách.
Chỉ mất 10 phút là Đức đã có thể chế tạo hoàn thiện một quả pháo nổ trọng lượng khoảng 1 kg.

đức chế tạo thuốc pháo nổ vì sự tò mò nghịch ngợm nghịch ngợm nghịch ngợm nghịch ngợm
Trong thời gian dịch bệnh Covid diễn biến phức tạp hiện nay.
Thì một số thanh thiếu niên, trẻ vị thành niên thì có nhiều thời gian rảnh ở nhà.
Và thường xuyên sử dụng mạng internet cũng như mạng xã hội.
Đặc biệt có một số bạn do nhận thức về pháp luật chưa đầy đủ.
Cũng như về tò mò đã học theo các hướng dẫn tự chế thuốc pháo nổ trên mạng xã hội.
Chúng tôi đánh giá đây là một hành vi rất là nguy hiểm cho cộng đồng.
Cũng từ đây thì chúng tôi cũng mong muốn là gia đình, nhà trường.
Quản lý các em chặt chẽ hơn để tránh các hành vi vi phạm pháp luật như thế này.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ.
Đêm qua, Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước đã bắt giữ hai đối tượng Phan Hữu Hoàng.
Và Phan Văn Trụ trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Tăng vật là chiếc xe ô tô 5 chỗ và 49 kg pháo nổ.
Khoảng 20 giờ tối ngày 1 tháng 1, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn xã Bù Nho, huyện Phú Riềng.
Tổ công tác công an huyện Phú Riềng phát hiện xe ô tô 37A 48421 đang lưu thông trên đường nhựa thôn Tân Hiệp.
Theo hướng từ huyện Phú Riềng đi tỉnh Đắk Nông có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng xe.
Kiểm tra phía sau cốp xe phát hiện hai bao tải màu vàng, bên trong có chứa 49 kg pháo nổ.
Bước đầu Phan Hữu Hoàng khai nhận số hàng trên mới mua được của đối tượng tên Nam.
Người điều khiển xe ô tô trên là tài xế taxi Hoàng thuê chở từ tỉnh Đồng Nai đến tỉnh Bình Phước.
Công an huyện Phú Riềng đang tạm giữ hai đối tượng cùng tăng vật để tiếp tục lấy lời khai làm rõ.
Hai đối tượng Phan Văn Nhuận và Đinh Văn Hiệp cùng chú tại Hà Nội đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Đông Anh bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực xã Cấn Hữu, huyện Quốc Oai, Hà Nội, tiến hành dừng xe ô tô do Đinh Văn Hiệp điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện số lượng lớn nghi là ma túy đá trên xe.
Tại cơ quan công an, qua giám định, số vật chứng trên đều là ma túy dạng metafetamin, có tổng khối lượng gần 10 kg.
Cơ quan công an xác định đối tượng Nhuận có sự kết nối và hoạt động phạm tội về ma túy trên tuyến Hà Nội Tây Bắc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đồng thời tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Ngày Tết Dương lịch 1 tháng 1 năm 2022, toàn quốc xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 15 người, bị thương 12 người.
So với ngày 1 tháng 1 năm 2021, số vụ và số người bị thương không tăng không giảm, tăng 4 người chết.
Trong đó đường bộ xảy ra 20 vụ làm chết 14 người, bị thương 12 người, giảm 1 vụ, tăng 3 người chết.
Số người bị thương không tăng không giảm so với cùng kỳ năm trước.
Đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người, tăng một vụ và một người chết.
Đường thủy không xảy ra tai nạn, không tăng không giảm so với ngày Tết Dương lịch năm 2021.
Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp danh không tổ chức bắn pháo hoa.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong ngày được bảo đảm.
Không xảy ra ủn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Thực hiện cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an 63 địa phương đã kiểm tra, phát hiện, xử lý 6.434 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 5 tỷ 790 triệu đồng, tạm giữ 42 xe ô tô, 773 xe mô tô, tước 390 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 252 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.120 trường hợp. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Còn
Giờ là tiểu mục Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y tế.